Các hãng hàng không Việt Nam có cơ hội mở rộng mạng bay, chuẩn bị đón nhu cầu du lịch của mọi khách hàng.
Điều này không chỉ giúp cho ngành hàng không duy trì hoạt động vận chuyển, góp phần tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Phục vụ tốt nhu cầu của người dân mà còn thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, kể từ ngày 15 tháng 2, mọi biện pháp hạn chế về tần suất khai thác các chuyến bay quốc tế.
Với mục tiêu phòng dịch như trong 2 năm qua sẽ được dỡ bỏ hoàn toàn.
Hiện nay các hãng bay của Việt Nam đã chuẩn bị các chương trình kích cầu phù hợp, đảm bảo tối đa cho lợi ích khách hàng.
Có thể thấy là bên cạnh sự nỗ lực phục hồi thì thời gian vừa qua những câu chuyện xung quanh giá vé máy bay tăng cao.
Đã tạo ra rất nhiều ý kiến trái chiều và tác động không nhỏ đến.